các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Không có nội dung đáng kể nào được nói đến trong cuộc trao đổi. Trong khi đó, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết, dây chuyền lạnh bảo quản vaccine dành cho Triều Tiên vẫn đang trong trạng thái chờ giao.
Dù đây là mặt hàng được Ủy ban Giám sát của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc miễn trừ các lệnh trừng phạt từ cuối năm 2021.
Sima Islam, phát ngôn viên của UNICEF, nói với Yonhap rằng.
Thiết bị dây chuyền lạnh đang chờ để giao đến Triều Tiên.
Tại thời điểm này, mục đích của chúng tôi vẫn là hỗ trợ chương trình tiêm chủng của Triều Tiên.
Thông tin trên trang web chính thức của Ủy ban trừng phạt Triều Tiên thuộc Liên Hợp Quốc cho biết.
Cơ quan này cho phép miễn trừ trong một năm, bắt đầu từ ngày 30 tháng 11 năm 2021 đối với dây chuyển lạnh do Trung Quốc sản xuất.
Dự kiến sẽ được chuyển qua cảng Đại Liên của Trung Quốc đến cảng Nampo ở phía tây Triều Tiên.
Tháng 3 vừa qua, UNICEF cho biết họ sẽ chuyển các loại hàng nhân đạo.
Bao gồm vi chất cho thai phụ và sản phụ, cho các cơ sở y tế của Triều Tiên.
Sau nhiều tháng, số hàng này bị giữ lại để kiểm dịch ở cảng Nampo.
Giới chuyên gia bên ngoài tin rằng hầu hết các ca sốt đều mắc COVID-19.
Nhưng Triều Tiên thiếu dụng cụ xét nghiệm để có thể xác nhận số.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại